Tuy nhiên, chất lượng cảnh quan và nước hồ phần lớn đều trong tình trạng ô nhiễm, một phần là do ý thức kém của người dân, một phần do sự trồng chéo trong công tác quản lý.
Đã có nhiều dự án cải tạo hồ nhưng sau khi thực hiện, chỉ sau một thời gian ngắn hồ lại trở lại với tình trạng ô nhiễm.
Mới đây, việc thí điểm sử dụng chế phẩm sinh học để làm sạch hồ đã cho thấy tác dụng nhất định, mang lại hy vọng cho việc hồi sinh những lá phổi xanh của thủ đô.
Đồng thời chứng minh được hiệu quả trong việc quy định trách nhiệm của các sở ban ngành.
Về quản lý hoạt động nước thải và xử lý nước thải của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Hồ Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, nằm trong khu vực có nhiều khu đô thị và khá đông dân cư.
Với diện tích lớn, hồ được coi là lá phổi xanh cho cư dân xung quanh.
Cũng như nhiều hồ trên địa bàn thủ đô, hồ Định Công cũng đã từng rất ô nhiễm.
Ảnh hưởng nhiều đến cuộc sống của các hộ dân lân cận.
Sau khi được cải tạo, cảnh quan và chất lượng nước hồ cũng mới chỉ được cải thiện phần nào.
Dù đã được xử lý, cải tạo, nhưng hồ Định Công vẫn còn những bất cập nhất định, ví dụ như rãnh thoát nước quanh hồ này.
Do rãnh nước không có nắp đậy nên muốn vào nhà, nhiều hộ dân sinh sống ven hồ phải bước qua rất nguy hiểm.
Thiếu nắp đậy, rãnh nước cũng không thể thoát nước.
Nên nó lại trở thành nơi sinh sôi của ruồi muỗi và vi khuẩn. Dự án cải tạo.
Hồ Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội là một trong những công trình trọng điểm nằm trong dự án thoát nước giai đoạn 2 của thành phố.
Thế nhưng sau nhiều năm thi công, dự án vẫn chưa thể hoàn thiện.
Thậm chí, nhiều hạng mục công trình đã bị xuống cấp, hư hỏng nghiêm trọng.
Rác thải sinh hoạt nổi lênh bềnh, trôi giạt vào bờ, mùi hôi thối bốc lên vô.

Câu chuyện về Hồ Định Công là một ví dụ phản ánh thực tế về công tác quản lý hồ trên địa bàn thành phố trong nhiều năm qua.
Điều này đòi hỏi cần có sự thống nhất trong quản lý để các hồ ở Hà Nội thực sự phát huy vai trò là lá phổi xanh của thủ đô.
Chúng ta sẽ nhìn thấy một cái điều là nó hơi bất cập hiện nay là một cái hồ mặc dù rất là nhỏ.
Và có rất nhiều bộ phận thì chúng ta lại chia những cái bộ phận đấy cho những cơ quan khác nhau.
Chính vì vậy ngay cả khi những cơ quan đó làm.
Rất là tốt thì cái hồ đấy nó vẫn có thể là gặp nguy hiểm.
Tại Hồ Văn Trương, câu chuyện xử lý ô nhiễm nước hồ cũng tương tự.
Việc cải tạo hồ được thực hiện khi có đơn vị đấu thầu, nhưng sau một thời gian không được quản lý, hồ lại bị ô nhiễm.
Trước đây cái hồ Văn Chương này nó ô nhiễm thì hơi bị bẩn, nhưng thực sự đến nay là hồ đã.
Gọi là tương đối sạch sẽ mà dân đã cũng có ý thức để chấp hành về cái việc gọi là không ném rác xuống hồ.
Rất là ô nhiễm ở đây nó cũng đỡ đi.
Ngày xưa thì nó hôi thối lắm nhưng đến bây giờ thực sự nó cũng đỡ cái mùi rất nhiều.
Trước thì cũng có một vài cái đơn vị đến gọi là đấu thầu để họ làm những cái hồ này.
Nhưng họ làm xong thì họ lại đi thì nó lại đâu nó vào đấy.
Kể từ năm 2017, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quyết định số 41.
QD UBND về quản lý thoát nước và xử lý nước thải trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong đó quy định trách nhiệm của các sở, ban, ngành về quản lý hoạt động thoát nước và xử lý nước thải.
Với Sở Xây dựng là đầu mối quản lý nhà nước về thoát nước đô thị và xử lý nước thải trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội là đơn vị trực tiếp thực hiện công tác thoát nước và xử lý nước thải.
Quyết định này đã giải quyết được cơ bản sự trồng chéo trong quản lý các hồ ở thủ đô.
Hai hồ đã được các quận bàn giao cho Sở Xây dựng.
Sở Xây dựng thì cũng giao cho công ty thoát nước Hà Nội là quản lý hầu hết các cái hồ trong 12 quận nội thành này.
Hiện nay thì chúng tôi có một số cái nhiệm vụ liên quan đến công tác quản lý.
Vận hành các hồ.
Thứ nhất là thực hiện công tác quản lý mực nước và để phục vụ công tác điều hòa chống úng ngập khi có mưa trên địa bàn của thành phố.
Thứ hai là nhiệm vụ là hàng ngày duy trì công tác vệ sinh, vớt bèo rác.
Quản lý chống tuần tra, quản lý chống lấn chiếm, vi phạm trên các cái hồ và duy trì cảnh quan.
Của các cái hồ này đảm bảo cho nó sạch đẹp.
Nhiệm vụ thứ ba là thành phố và Sở Xây dựng cũng giao.
Đó là thực hiện cái việc xử lý ô nhiễm môi trường của các hồ được giao và đảm bảo cái chất lượng nước của các hồ không bị ô nhiễm.
Để thực hiện được những mục tiêu trên, đòi hỏi công ty phải thực hiện các giải pháp đồng bộ.
Như lắp đặt bè thủy sinh, máy sụp khí trên hồ để tăng cường khả năng tự làm sạch.
Kết hợp giữa các biện pháp sinh học với sử dụng chế phẩm Redoxy 3C.
Từ tháng 9 năm 2016, chế phẩm này đã được thí điểm trên ba hồ là hồ Giáp Bát, hồ Hố Mẻ và hồ Ba Mẫu.
Đã cho kết quả tốt. Từ đó, biện pháp này đã dần được nhân rộng trên nhiều hồ nội thành.
Chế phẩm Redoxy 3C được sản xuất sau khi các chuyên gia.
Đã nghiên cứu kỹ càng hơn 30 mẫu nước tại các hồ của Hà Nội nhằm xử lý nước hồ bị ô nhiễm.
Redoxy 3C là một chế phẩm sinh học cho kết quả xử lý nhanh ngay sau 24 giờ.
Cách phun, giải chế phẩm xử lý nước hồ cũng rất đơn giản, tiện lợi.
Tuy nhiên, khi chế phẩm Redoxy 3C được đưa vào sử dụng, nhiều người đã đặt câu hỏi liệu chế.
Phẩm này có ảnh hưởng tới đa dạng sinh học của các hồ hay không.
Chế phẩm Redoxy.
Là chế phẩm dạng hạt và được nhập khẩu trực tiếp từ độc quyền từ Đức.
Đây là một chế phẩm rất thân thiện với môi trường, nó có tác dụng là loại bỏ các cation kim loại và anion có.
Có hại trong nước và nó oxy hóa các chất hữu cơ và vô cơ, làm giảm mức độ ô nhiễm của nước.
Đặc điểm của chế phẩm vét oxy này là thứ nhất là có hiệu quả xử lý nước nhanh, thứ hai là thân thiện với môi trường.
Thứ ba là xử lý đơn giản.
Thứ tư là không ảnh hưởng đến hệ sinh thái và không ảnh hưởng đến đời sống của dân cư xung quanh.
Đến nay, sau một năm dùng chế phẩm này để xử lý nước hồ.
Cho thấy các thông số thủy lý hóa không vượt ngưỡng cho phép để các loài sinh vật thủy sinh sinh trưởng và phát triển.
Nước hồ đã giảm ô nhiễm hơn nhiều so với trước đây.
Các loài thực vật nổi trên hồ không bị ảnh hưởng, oxy trong nước nhiều hơn.
Và quan trọng hơn là mùi hôi tanh không còn.
Màu nước hồ ngày càng trong, chỉ tiêu oxy hòa tan tăng từ 2 đến 3 mg một lít lên 8 đến 9 mg một lít.
Các chỉ tiêu vi sinh vật, chất thải rắn lơ lửng trong nước đều giảm và đạt chuẩn cho phép.
Để có được kết quả cải tạo chất lượng hồ khả quan, công ty cũng gặp phải không ít vấn đề khó khăn trong quá trình thực hiện.
Cái khó khăn thứ nhất của đơn vị khi được.
Thành phố giao nhiệm vụ là trong các cái hồ nội thành thì còn một số các cái hồ chưa được cải tạo đồng bộ.
Cho nên là sẽ gặp khó khăn trong cái vấn đề mà quản lý về bờ mái và các cái lấn chiếm thường xuyên xảy ra.
Có cả các cái tồn tại từ trước nữa.
Cái thứ hai nữa là trước khi được bàn giao về cho đơn vị quản lý thì là có rất nhiều các cái đơn vị khác đã quản lý trước đây.
Dẫn đến khó khăn trong công tác xử lý.
Nhiều lúc mình vừa dọn dẹp sạch sẽ xong thì là dân người ta lại xả rác thải xuống hồ.
Thực tế đã cho thấy việc ứng dụng công nghệ Redoxy 3C làm sạch nước hồ trên địa bàn thủ đô đã đạt được những kết quả rất khả quan.
Tuy nhiên về lâu dài, để xử lý triệt đề ô nhiễm, giúp các hồ nước trong xanh trở lại thì còn rất nhiều khâu phải thực hiện.
Đơn cử như việc tách các tạp chất khác khỏi nước hồ.
Các hồ trên địa bàn thủ đô thường phải tiếp nhận nhiều nguồn thải do ý thức kém của người dân, đặc biệt là ô nhiễm do dầu mỡ động thực vật thải ra.
các hồ trên địa bàn thủ đô thường phải tiếp nhận nhiều nguồn thạch
Có thể thấy, dùng chế phẩm Redoxy 3C để xử lý nước hồ ở Hà Nội bị ô nhiễm hay xử lý tách chất thải trước khi xả vào hồ cũng chỉ là giải pháp tình thế trước mắt.
Sau khi chất lượng hồ được cải tạo, thì sự đồng thuận, chung tay và ý thức của người dân sẽ là điều tiên quyết giúp cải tạo, duy trì chất lượng hồ.
Mong rằng trong thời gian tới, với quyết tâm cao của các cấp lãnh đạo, sự tập trung quản lý của đơn vị chức năng và sự đồng thuận của người dân.
Những lá phổi xanh của Hà Nội sẽ dần được hồi sinh để môi trường của thủ đô ngày càng trong.

Trong năm nay, công ty thoát nước Hà Nội sẽ tập trung đẩy mạnh tiến độ những hồ chứa được xử lý ô nhiễm, đồng thời duy trì các hồ đã được xử lý đúng quy trình, bền vững.
Song song với đó, mỗi chúng ta cũng cần phải tự nâng cao ý thức để chung tay bảo vệ những lá phổi xanh của thủ đô.
Thưa quý vị và các bạn, hơn chục năm qua, xóm Hưng Thịnh trên địa bàn xã Trung Thành, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Phải chịu cảnh ô nhiễm bởi con kênh đổ về xóm luôn hứng chịu đủ loại rác thải.
Không chỉ có vậy, những ruộng lúa được quy hoạch cho khu công nghiệp Trung Thành bị bỏ hoang cũng trở thành nơi chứa rác.
Phóng viên của chuyên mục Vì môi trường bền vững đã có mặt tại xóm Hưng Thịnh để tìm hiểu về tình trạng này.
Tuyến kênh thủy lợi N1219 chảy qua xóm Hưng Thịnh thuộc địa bàn xã Trung Thành, thị xã Phổ Yên, thường xuyên ở trong tình trạng ô nhiễm đã chục năm nay.
Con kênh này đi qua địa bàn 6 phường xã, đến xóm Hưng Thịnh được coi là điểm cuối của kênh.
Nên rác thải từ đầu nguồn do người dân kém ý thức vứt xuống kênh, trôi hết về khu vực này.
Từ rác thải sinh hoạt cho đến xác động vật chết, cứ cái gì vứt đi là thải xuống kênh.
Dòng nước kênh tại xóm Hưng Thịnh luôn bốc mùi hôi thối, sủi bọt.
Điều đáng nói, điểm cuối con kênh là khu công nghiệp Trung Thành, được xây dựng cách đây 10 năm.
Khi nước kênh dồn xuống cùng rác thải, nhà quản lý cho chặn cống để chống rác bẩn trôi vào khu công nghiệp.
Thì rác và nước bẩn lại trôi ngược về phía khu dân cư.
Tình trạng ô nhiễm càng nghiêm trọng.
Nước kênh trong tình trạng ô nhiễm kéo dài cùng rác thải tràn ngập.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ bệnh tật cho người dân sống ngay cạnh con kênh.
Nước bẩn còn có thể ngấm vào đất, vào nguồn nước ngầm.
Ảnh hưởng nặng nề đến cuộc sống của người dân nơi đây.
Nước nó chảy vào nhà ấy.
Thối đằng lợn gà chết đằng trên này nó chảy về đằng nước ở nhà.
Máy này nó chảy đến, thối lắm, bà con đi làm không thể chịu được.
Những thửa ruộng này vốn được thu hồi để xây dựng xí nghiệp, nhà xưởng cho khu công nghiệp.
Thế nhưng dự án chục năm vẫn dở dang đình trệ.
Khi con kênh quá ô nhiễm bởi rác thải, chính quyền xã cho xe đến vớt và thu gom.
Rồi đem đốt tại chính những bãi ruộng hoang này.
Thế nhưng việc thu dọn một tuần một lần cũng không đủ để xử lý lượng rác.
Theo dòng chảy trôi về đây mỗi ngày.
Người dân không chỉ bức xúc vì sự ô nhiễm của con kênh.
Mà còn bất bình vì dự án treo của khu công nghiệp càng khiến tình trạng ô nhiễm nặng nề hơn.
Và phải chấp nhận nhìn ruộng bị bỏ hoang, làm nơi chứa rác thải.

Lại một số ruộng ở đuôi thôi. Thế nhưng bây giờ là chỉ gọi là khu chứa rác thải thôi, còn phục vụ cho dưới kia rất ít.
Nên là bây giờ phải làm thế nào.
Thứ nhất là bây giờ là phải khống chế được cái rác thải trên đổ về.
Thứ hai là phải tạo mọi điều kiện thiết kế lại con mương này.
Tức là không cho rác thải chảy vào thì phải xây nó vuông vắn đổ nắp.
Họ không có vứt được ra thì nó mới bảo đảm được vệ sinh.
Còn nếu không thì cứ thế này thì tôi nghĩ thì chả bao giờ mà giải quyết được vấn đề.
Mà ô nhiễm môi trường.
Để tránh tắc nghẽn dòng chảy thì một số lượng lớn rác ở mương của xóm Hưng Thịnh.
Đã được vớt lên và tập kết tại chiếc bể này.
Thế nhưng nếu không có một biện pháp xử lý đồng bộ từ đầu nguồn.
Thì rác vẫn sẽ tiếp tục trôi về xóm Hưng Thịnh và tiếp tục gây nên tình trạng ô nhiễm như hiện nay.
Khu công nghiệp đình trệ, ruộng bỏ hoang thành nơi chứa rác.
Tình trạng ô nhiễm vẫn cứ tiếp diễn.
Trước tình hình này, chính quyền xã Phổ Yên đã chỉ đạo xuống các xã có con kênh đi qua.
Làm sạch rác thải và trả lại sự trong sạch cho con kênh.
Tuy nhiên, nếu khu công nghiệp vẫn tiếp tục trong tình trạng treo.
Và ý thức người dân vẫn không được nâng cao.
Thì cho dù có vớt rác lên xử lý cũng không thể chấm dứt được tình trạng ô nhiễm tại xóm Hưng Thịnh.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi và thông tin đến quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững.
Chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững.
Phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc sống hiện đại với sự ra đời của những món đồ công nghệ.
Dường như đang dần khiến những em nhỏ xa rời với những trò chơi, hoạt động ngoài trời.
Xuất phát từ thực tế đó, Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Động vật Hoang dã Việt Nam đã thực hiện dự.
Án Tuổi thơ xanh với mục đích để các em nhỏ có cơ hội học tập, khám phá và tương tác cùng thiên nhiên.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu về dự án thú vị và ý nghĩa này.
Một buổi sáng thứ hai đầu tuần tại vườn quốc gia Cúc Phương, thay vì đến trường, những em bé lớp 5 tuổi.
Trường mầm non Văn Phú được các cô giáo cho tham gia một hoạt động ngoại khóa có tên gọi là Tuổi thơ xanh.
Trường chúng tôi năm nay là năm thứ hai cho các cháu 5 tuổi đi tham gia cái dự án trải nghiệm tại vườn quốc gia Cúc Phương.
Năm ngoái thì chúng tôi có 5 chuyến và năm nay chúng tôi có 6 chuyến. Với năm nay thì có 166 trẻ tham gia.
Nhìn chung là qua cái đợt trải nghiệm này thì các cháu rất là thiết thực và các cháu được tham gia, được khám phá cái thế giới tự nhiên này.
Dù sinh ra và lớn lên ở nơi rất gần với vườn quốc gia Cúc Phương, nhưng đối với nhiều em nhỏ.
Đây là lần đầu tiên các em được gần gũi với thiên nhiên như thế này.
Không phải là những hình ảnh cây cối, khu rừng trên TV hay các thiết bị điện tử.
Hoạt động tương tác khám phá này đã mang các em đến với không gian xanh thực sự, hòa mình, học tập cùng thiên nhiên.
Hầu hết trẻ em hiện nay thì thiếu cái cơ hội được đi ra ngoài khám phá này rồi.
Trẻ không biết những cái, tức là trẻ có tương tác với thiên nhiên thì nó cũng rất là tiêu cực.
Và không có được những cái tích cực cũng như là không có những cái trải nghiệm thực tế.
trong khi đó thay vì đó thì trẻ lại bị nhốt ở trong gia đình được gia đình bao bọc ở trong nhà và
trong khi đó thay vì đó thì trẻ lại bị nhốt ở trong gia đình được gia đình bao bọc ở trong nhà và
Sử dụng những cái thiết bị điện tử như TV, máy tính, laptop rồi iPad các thứ.
Vì vậy từ cái hiện trạng đấy thì chúng em nảy ra cái ý định là đặt cái slogan là rời TV đi vào rừng.
Tuổi thơ xanh tập trung vào đối tượng là các em học sinh mẫu giáo 5 tuổi.
Đây là lứa tuổi đang phát triển trí não.
Các em ham thích tìm hiểu môi trường sống xung quanh và tiếp nhận kiến thức cho hành trang cuộc.

Ngoài việc cho trẻ biết khái niệm về nhiều loài động thực vật.

Liền những khái niệm đó với thực tế khi cùng nhau tìm những loài mà các em vừa được học.
Tìm hiểu các loài động thực vật qua góc nhìn mới sẽ càng thêm sinh động, cuốn hút các em hơn.
Là năm thứ hai triển khai dự án, nhận thức của các bậc phụ huynh về những giá trị tuổi thơ xanh đem lại cho trẻ cũng đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Qua cái chương trình này các cháu cũng đã nắm bắt được một số các loại động thực vật mà thiết thực đến cuộc sống.
Thì theo tôi nghĩ thì đây là một cái chương trình mà cũng rất là bổ ích. Và hai nữa.
Từ đây là các cháu sẽ kích thích được các cái trí tuệ và sẽ là hướng tới là các cháu sẽ có cái tình yêu thiên nhiên sâu hơn nữa.
Năm đầu tiên dự án được triển khai tại 14 trường mầm non trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Đến nay, Tuổi thơ xanh đã được nhân rộng lên 28 trường.
Từ xuất phát điểm đơn vị tổ chức tài trợ hoàn toàn.
Chi phí để các em nhỏ có thể tham gia, thì đến nay khi nhận thấy giá trị của Tuổi thơ xanh.
Các bậc phụ huynh đã chi trả một phần nhỏ kinh phí để đồng hành cùng dự án.
Với mục tiêu mang thiên nhiên đến gần hơn với cuộc sống trẻ thơ.
Những hình ảnh ấn tượng về dự án Tuổi thơ xanh vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng chương trình hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.